Tại Hải Phòng, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 tổ chức hội nghị tổng kết 20 năm công tác thực thi pháp luật trên biển.
Tham dự và chỉ đạo hội nghị có Thiếu tướng Nguyễn Văn Sơn, Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Đại diện Ban chỉ đạo 389 quốc gia cùng một số ban ngành liên quan.
Trong 20 năm qua, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phát hiện, đấu tranh, bắt giữ và xử lý 224 lượt tàu thuyền mua bán.
Vận chuyển trái phép hàng hóa trên biển, thu 116 tấn than, 12 tấn quặng, hơn 2 triệu lít dầu đeo.
380 bao thuốc lá ngoại, thu giữ gần 1,4 kg heroin và 1,05 kg ma túy đá và nhiều tài sản có giá trị khác.
Tăng vật bị tịch thu trong các vụ việc đã sung quỹ 210 tỷ đồng cho nhà nước.
Để tiếp tục triển khai có hiệu quả nhiệm vụ thực thi pháp luật của cảnh sát biển trong tình hình mới.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Sơn đã yêu cầu Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 tập trung thực hiện nghiêm túc nghị quyết.
Của đảng ủy cấp trên về công tác thực thi pháp luật.
Chỉ huy các cấp và cán bộ chiến sĩ phải tiếp tục nhận thức đầy đủ toàn diện về tình hình, tính chất.
Nhiệm vụ khó khăn, hiểm nguy trong công tác thực thi pháp luật, đặc biệt là mặt trận đấu tranh chống tội phạm.
Vi phạm trên biển và tội phạm ma túy làm nhiệm vụ trọng tâm, tăng cường hơn nữa công tác phối hợp với các lực lượng chức năng.
Chính quyền các địa phương làm tốt công tác tuyên truyền pháp luật cho bà con nhân dân.
Ngư dân các vùng ven biển, hải đảo trong việc chấp hành nghiêm luật biển Việt Nam, pháp luật nhà nước.
Cũng tại hội nghị, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã trao thưởng bằng khen của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Giấy khen cho 7 tập thể và 10 cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong công tác thực thi pháp luật.